Công tác gồm các cơ quan chức năng và các chuyên gia để đánh giá tình hình tại thành phố. Ngoài ra, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức hội nghị tổng kết, triển khai công tác phòng chống dịch và phục hồi kinh tế trong thời gian tới, trong đó cụ thể nghị quyết 128 của Chính phủ.
Đầu tiên, thành phố phải đánh giá cấp độ dịch theo hướng dẫn của chính phủ, xác định các hoạt động theo các cấp độ.
Tuy nhiên, thành phố phải xét trong bối cảnh cục bộ và toàn diện của thành phố Hồ Chí Minh để tổ chức hoạt động trên cơ sở hướng dẫn, ông Mai nói.
Chủ tịch Ban nhân dân thành phố cho biết thêm, từ hướng dẫn của chính phủ.
Thành phố sẽ cập nhật và cần thiết thì điều chỉnh một số điểm trong các bộ tiêu chí, hoạt động trong các ngành cho phù hợp.
Từ kinh nghiệm của thế giới, ông Mãi cho biết, không ai có thể nói trước được điều gì khi dịch bệnh luôn diễn biến phức tạp và khó lường.
Đến thời điểm này, dù tình hình dịch tại thành phố đã cải thiện và đạt được thành quả nhất định, chưa thể khẳng định là đã bền vững hay chưa.
Không thể nói khoảng thời gian nhất định nào thành phố bình thường mới, điều này phụ thuộc vào công tác kiểm soát dịch bệnh của thành phố.
Ngay cả khi hiện nay.
Diễn tiến dịch đang theo chiều hướng thuận lợi thì tháng 11, thành phố vẫn chưa thể trở lại bình thường mới hoàn toàn, ông Mãi nói.
Ông Mãi dẫn chứng Singapore đề ra thời gian bình thường mới là từ 3 đến 6 tháng, nhưng vẫn chưa chắc chắn, tình hình dịch diễn biến khó lường.
Hiện nay, các hoạt động sản xuất kinh doanh, các hoạt động dạy và học, hoạt động của các cơ sở y tế và nhiều ngành nghề.
Còn chưa phục hồi hoàn toàn như bình thường thì tp hcm chưa phải là bình thường mới.
Tuy nhiên, thành phố đang từng bước phục hồi các hoạt động và.
Sống người dân về lại trạng thái bình thường mới.
Về vấn đề thí điểm ăn uống tại chỗ, ông Mãi cho biết thành phố đang đánh giá khẩn trương nhưng thận trọng.
Trong thời gian tới, thành phố có thể sẽ thí điểm ở những địa bàn đáp ứng đủ các điều kiện an toàn.
Tuy nhiên, phải đánh giá kỹ tình hình, nôn nóng một chút sẽ ảnh hưởng đến thành quả phòng chống dịch, ông Mãi nhìn nhận. Thưa quý vị và các bạn, hiện tại.
Không gì bằng nâng cao ý thức, sự cảnh giác của người dân trong phòng chống dịch.
Ý thức người dân trong việc đeo khẩu trang.
Giữ khoảng cách, tuân thủ 5K còn nhiều nơi, nhiều lúc bị buông lỏng.
Điều này sẽ khiến dịch bùng phát bất cứ lúc nào.